Đến nay, dự án BOT Cai Lậy đã dừng thu phí 2 năm, nhà đầu tư gặp nhiều khó khăn và ngân hàng cho vay lo ngại về khả năng thu hồi vốn.
Kể từ khi BOT Cai Lậy buộc phải tạm dừng thu phí, Thường trực Chính phủ đã tổ chức 3 phiên họp và đưa ra giải pháp là trạm thu phí vẫn hoạt động nhưng miễn giảm phí.
Tuy nhiên đến nay trạm BOT này vẫn chưa thể thu phí trở lại.
Theo kết luận của thanh tra kiểm toán toàn diện đều khẳng định dự án thực hiện đúng quy định, trạm thu phí trong phạm vi dự án được chấp thuận của các bộ ngành địa phương.
Tuy nhiên, tới thời điểm này, BOT Cai Lậy vẫn chưa hoạt động trở lại và đang có nguy cơ phát sinh nợ xấu. Phía địa phương thì hiện nay thì Bộ đã vào làm việc và cơ bản ủng hộ cái việc thu phí lại của đối với dự án Cai Lậy. Tuy nhiên thời điểm chính thức thì chắc là.
Có ý kiến cho rằng nguyên nhân của tình trạng này là do tồn tại nhiều bất cập trong hợp đồng BOT và vai trò của nhà nước còn mờ nhạt. Chúng ta phải thấy rằng cái hợp đồng BOT mà Bộ Giao thông ký với nhà đầu tư.
Cơ quan nhà nước có thẩm quyền. Thì cơ quan nhà nước có thẩm quyền bao gồm cả Bộ Giao thông, cả Ủy ban nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Nhưng đến giờ phút này thì chúng ta thấy là địa phương như tỉnh Tiền Giang ấy là nói là vô can và Bộ Giao thông thì chỉ có làm văn bản gửi lên chính phủ là hết trách nhiệm.
Đã đến lúc vai trò của nhà nước trong các hợp đồng đối tác công tư cần được định vị rõ ràng hơn, minh bạch hơn trong các dự án BOT.
Hình thức BOT.
Theo phương thức PPP nó hiệu quả thì chúng ta phải làm rõ trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước.
Đấy là điều kiện tiên quyết.
Anh là chủ mà anh không biết anh làm cái gì thì rất khó.
Nhà nước đang huy động nguồn lực xã hội hóa cho dự án cao tốc Bắc Nam.
Đây là dự án trọng điểm có vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội.
Cùng với đó, thẩm quyền và trách nhiệm của nhà nước trong các hợp đồng BOT phải được xác định rõ để BOT thực sự là phương thức đầu tư giảm gánh nặng cho ngân sách.